Nhằm đảm bảo năng lực tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 theo đúng tiến độ.
Và đáp ứng yêu cầu bảo vệ sức khỏe của người dân, Sở Y tế Tp Hcm đã có công văn hỏa tốc.
Và yêu cầu giám đốc các bệnh viện trên địa bàn khẩn trương bổ sung các đội tham gia tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Công văn của Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện lớn trên địa bàn bổ sung thêm 240 đội tiêm chủng.
Sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ tiêm chủng từ ngày 24 tháng 6.
Các bệnh viện phải đảm bảo mỗi đội tiêm có tối thiểu 5 nhân sự có trình độ chuyên môn.
Theo đúng quy định hướng dẫn của Bộ Y tế để thực hiện, bao gồm một bác sĩ khám sàng lọc.
Hai nhân sự tiêm vaccine, một bác sĩ và một điều dưỡng phụ trách theo dõi xử trí phản ứng sau tiêm.
Ngoài ra, các bệnh viện cũng cần cử thêm lực lượng hỗ trợ công tác hành chính.
Bao gồm tiếp nhận, cấp giấy xác nhận, mỗi đội tiêm mang đầy đủ vật tư và thiết bị y tế phục vụ tiêm chủng.
Bên cạnh đó, nhằm đảm bảo an toàn trong xử trí các tình huống cấp cứu do các phản ứng sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sở Y tế tp hcm giao trung tâm cấp cứu 115 cùng toàn bộ các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Tổ chức các ekip cấp cứu cùng phương tiện xe cứu thương sẵn sàng có mặt tại tất cả các điểm tiêm chủng.